Hợp đồng. Nhưng với cơ chế dành cho đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP, một số chuyên gia cho rằng nhiều dự án đã thực sự mất chất. Trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh và khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và cũng xin được cảm ơn tiến sĩ Phạm Văn Hùng đã dành thời gian cho chương trình hôm nay.
Thưa tiến sĩ, ông đánh giá sao về các cơ chế thanh toán hiện nay của các dự án đầu tư PPP?
Về cơ chế thanh toán của các dự án PPP, đặc biệt là đối với các dự án đầu tư theo hình thức BT.
Thì nó có một số các cái vấn đề như sau.
Thứ nhất là bất cập về cái việc xác định thời điểm để thanh toán và xác định thời điểm để tính toán cái giá trị của quỹ đất đối ứng.
Hiện tại do chưa thống nhất được về cái thời điểm xác định giá trị quỹ đất và thời điểm thanh toán.
Cho nên vẫn có những cái dự án mà xác định cái thời điểm.
Để mà thanh toán cũng như là cái thời điểm tính cái giá trị của quỹ đất đối ứng ngay từ khi mà dự án được giao.
Nó cũng sẽ dẫn đến là việc mà xác định cái giá trị đầu tư và cái giá trị của quỹ đất đối ứng nó không tương xứng với nhau.
Và cái này có thể sẽ dẫn đến thất thoát, lãng phí.
Đấy là cái thứ nhất.
Thứ hai là.
Bất cập về cái việc xác định cái phương thức tính toán cái giá trị của quỹ đất đối ứng.
Do cũng chưa thống nhất được đối với lại về mặt phương thức, nguyên tắc để xác định cái giá trị của quỹ đất đối ứng.
Thì cái này có thể sẽ dẫn đến rằng.
Cái việc mà xác định.
Cái giá trị quỹ đất là cũng chưa được theo cái giá thị trường.
Hầu hết các cái dự án BT thì vẫn chưa thực hiện là đấu giá để mà xác định cái giá trị của cái quỹ đất đối ứng mà thanh toán cho chủ đầu tư.
Đây thì cũng là một cái vấn đề mà có thể sẽ dẫn đến cái sự thất thoát, lãng phí trong cái.
Tài sản công.
Vậy thì nên chăng là chúng ta cần phải rà soát, sửa đổi cơ chế giám sát để hạn chế đến cái mức thấp nhất sự thất thoát, lãng phí từ hình thức đầu tư này?
Chẳng hạn như là sự tham gia sâu của những cơ quan kiểm toán nhà nước.
Tôi đồng ý với lại cái quan điểm là có cái sự tham gia sâu của cơ quan kiểm toán nhà nước.
Nhưng đồng thời nếu tốt hơn nữa là có cái sự tham gia của cả kiểm toán độc lập.
Đối với kiểm toán nhà nước thì có thể thực hiện kiểm toán đối với phần mà.
Vốn đầu tư công mà tham gia vào cái dự án PPP.
Nhưng mà đối với lại kiểm toán độc lập thì có thể xem xét đối với lại cái phần vốn mà của nhà đầu tư.
Phần vốn chủ sở hữu của họ, phần vốn của họ vay để mà thực hiện dự án.
Nhưng mà cái mà quan trọng hơn thì tôi cho rằng phải thực hiện đối với lại công khai, minh bạch, công bằng.
Trong các cái hoạt động mà có liên quan.
Đầu tư theo hình thức PPP.
Khi mà lựa chọn nhà đầu tư thì phải thực hiện đấu thầu để lựa chọn nhà đầu tư mà có cái năng lực tốt nhất.
Và khi mà xác định cái giá trị của quỹ đất đối ứng thì cần phải đấu giá để xác định được cái giá mà tốt nhất, hạn chế cái thất thoát lãng phí tài sản của nhà nước, tài sản nhân dân.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, điều mà rất nhiều người dân lo ngại đó chính là các dự án đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP bị mất đi bản chất, biến nhiều dự án BT thành dự án công và làm lãng phí nguồn vốn đầu tư.
Do đó thì có lẽ cũng đã đến lúc các cơ quan quản lý cần xem xét lại các quy định vừa để bảo đảm khuyến khích đầu tư của tư nhân vào các lĩnh vực hạ tầng giao thông, lại vừa tránh bị biến thành kênh thất thoát tài sản công tiềm tàng.